Liverpool sẽ tăng lương cho Salah lên thành 185.000 bảng trên một tuần, thuộc mức cao nhất Anfield vào thời điểm hiện tại.
So với các câu lạc bộ khác, đây không phải là mức lương quá cao, nhưng nó cho thấy The Kop ghi nhận sự cống hiến của Salah và sẵn sàng đưa anh trở thành ngôi sao số 1 tại câu lạc bộ.
Hiện tại, mức lương mà cựu cầu thủ của Chelsea nhận được là 90.000 bảng trên một tuần.
Salah vừa chuyển tới Liverpool vào mùa hè năm ngoái nhưng lập tức tỏa sáng rực rỡ.
Tính đến thời điểm này, ngôi sao người Ai Cập đã ghi 43 bàn thắng và phá hàng loạt kỷ lục ở Anfield.
Trong suốt thời gian qua, rất nhiều đội bóng đánh tiếng muốn sở hữu chữ ký của tiền đạo 25 tuổi, đặc biệt phải kể tới Paris Saint-Germain và Real Madrid, những đội sẵn sàng bạo chi vì mục tiêu mà họ muốn có.
Về phần Salah, anh hiện không có vẻ vội vàng để chốt tương lai.